Cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải thuộc địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được đầu tư hơn 2 tỷ đô la Mỹ và được đưa vào hoạt động từ năm 2009 với mục tiêu là cảng cửa ngõ của nền kinh tế trọng điểm phía Nam và mang tính trung chuyển quốc tế.
Gần 10 năm hoạt động, đến nay lượng hàng hóa thông quan ở Cái Mép Thị Vải chỉ đạt 20%.
Trong khi đó, chỉ cách 40 km, cảng Cát Lái ở thành phố Hồ Chí Minh lại thường xuyên ùn ứ hàng hóa do quá đông tàu chạy vào làm hàng.
Bởi các chủ hàng vào đây để giảm chi phí.
Tình trạng bên thừa, bên thiếu không chỉ phá vỡ quy hoạch cảng biển, gây lãng phí lớn trong khai thác hạ tầng giao thông.
Mà đây là câu chuyện sinh động nhất minh chứng cho những bất cập về phát triển cụm cảng biển hiện nay ở nước ta.
Không khó để có thể gặp hàng loạt tàu container đang neo đậu trên sông Sài Gòn, sông Đồng Nai, chờ đợi vào cảng Cát Lái để xếp dỡ hàng hóa như thế này.
Phân tích của phía cảng vụ cho thấy, hàng loạt tàu chọn cát lái để xếp dỡ chứ không chọn Cái.
Mép Thị Vải cách đó 40 km là để giảm chi phí logistics.
Do các chủ hàng đều ở các khu công nghiệp Đồng Nai, Bình Dương, chỉ cách Cát Lái khoảng 20 km.
Trong khi đó, cách Cái Mép Thị Vải 70 km, đó là chưa kể phí BOT của ba trạm thu phí trên quốc lộ 51.
Chi phí mà vận chuyển hàng từ chân hàng đến cảng Cái Mép như vậy là rõ ràng là so với lại vận chuyển từ chân hàng đến cảng Cát Lái.
Vừa gần hơn mà chi phí lại thấp hơn là từ 1 cho đến khoảng 2 triệu 9, 3 triệu, chúng tôi thống kê như thế.
Theo quy hoạch, đến năm 2016 của tất cả cảng ở Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh là 39 triệu tấn hàng hóa.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng cảng Cát Lái, Phú Hữu đã đạt 60 triệu tấn, tức là vượt thiết kế trên 1,7 lần.
Trong khi cảng Cát Lái ùn ứ thì cụm cảng Cái Mép Thị Vải lại vắng vẻ như thế này.
Lượng hàng ở đây chỉ đạt 20.
Công suất thiết kế. Nghịch lý đến mức méo mó cả về quy hoạch lẫn chuỗi logistics đang gây sự lãng phí không nhỏ trong khai thác cụm cảng biển hiện đại nhất phía Nam. Vì không nói về nguyên nhân nhưng đấy là một sự méo mó.
Công suất thiết kế từ đây 2-3 năm và tiếp tục mở rộng và nhận hàng thêm, dẫn đến tình trạng là ùn tắc giao thông. Nghịch lý về logistics Cái Mép Thị Vải.
Và Cát Lái là điển hình của những rào cản phát triển kết nối vận tải.
Tại nhiều cuộc hội nghị bàn về cách tháo gỡ những nghịch lý của cái mép Thị Vải, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng đã chỉ ra những giải pháp có tính căn cơ.
Tại sao khi chúng ta xây dựng cái cảng Cái Mép mà chúng ta không đề xuất là hình thành một số cái đường giao thông chuyên dụng đi xuyên vào các cái khu công nghiệp?
Những cái đường sắt chuyên dụng cũng xuyên vào trong các khu cụm công nghiệp.
Để chúng ta gom hàng từ các tỉnh.
Bình Phước, Đồng Nai, Bình Dương.
Bà Rịa Vũng Tàu kết nối thuận lợi xuống cho cảng Cái Mép.
Nếu mà có thuận lợi như thế đó thì chi phí nó rẻ, người ta sẽ chở hàng tới cho các đồng chí.
Hiện nay, cụm cảng Cái Mép Thị Vải vẫn đang gây lãng phí hàng ngày, hàng giờ.
Nếu như mục đích đầu tiên của cụm cảng này là phục vụ tàu trọng tải lớn và trở thành cảng container trung chuyển lớn nhất khu vực.
Thì hiện nay không ít doanh nghiệp kinh doanh cảng lại đang kinh doanh xếp dỡ hàng rời như thế này.
Những méo mó nghiệp dư.
nằm trong một tổng thể cảng biển hiện đại được xem là điều không thể chấp nhận.
Thế nhưng giải cứu nó là chuyện không hề đơn giản vì thiếu tính đồng bộ kết nối trong chuỗi logistics.